Thưa quý vị, mưa vẫn phổ biến trên diện rộng khắp các tỉnh thành phía Bắc vào đêm qua.
Tuy vậy thì sáng sớm nay những nơi như là ở Lào Cai, Cao Bằng, Hà Giang hay là Tuyên Quang.
Thì lại dần oi nóng và nhiệt độ phổ biến từ 32 cho tới 35 độ C.
Vâng, còn tại thủ đô Hà Nội, mặc dù đêm qua cũng có mưa lác xác nhưng mà lượng không nhiều và ngắn.
Vì vậy cũng chỉ đủ làm mát bầu không khí ở thời điểm hiện tại.
Còn đến trưa và chiều khi mà trời nắng lên thì cảm giác oi bức lại xuất hiện.
Cũng bởi những trận mưa ngắn mà khi có nắng sẽ khiến cho độ ẩm trong không khí tăng lên.
Nhiều người sẽ còn cảm thấy khó chịu hơn cả so với những ngày nắng nóng vừa rồi.
Vâng, còn tại khu vực Trung Bộ từ Nghệ An cho tới Phú Yên thì nắng nóng cũng vẫn sẽ tiếp tục diễn ra trong ngày hôm nay.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến là từ 35 cho tới 38 độ C, có nơi là trên 38 độ.
Và độ ẩm thì tương đối thấp từ 50 cho tới 65.
Nắng nóng gai gắt thì vẫn còn kéo dài trong nhiều ngày tới.

hẹn gặp lại